Và đã tham mưu cho ban chỉ đạo phòng chống dịch của phường thành lập những cái Zalo và những cái nhóm để cho người dân là có thể là liên hệ với các người dân là cho đại diện gia đình để tham gia một cái nhóm đấy. Các hộ gia đình cần những cái vụ nhu yếu phẩm cần thiết thì sẽ viết ra giấy và chụp ảnh xong gửi lên Zalo đấy. Thì chúng tôi cũng sẽ có bố trí là một cái lực lượng hậu cần là đi mua hộ về xong thì là sẽ để lại tại các điểm tiếp tế, và sau đó thì người dân sẽ ra lấy và thanh toán. Với diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Công an Hải Dương đang tiếp tục rà soát các trường hợp F1, F2, F3 liên quan đến ca nhiễm COVID-19 trên địa bàn.
Chúng tôi cũng đã xác định là cái việc mà rà soát, phát hiện, cách ly các cái đối tượng F1, F2 nó đóng vai trò rất quan trọng trong cái việc mà có thể là khoanh vùng các cái ổ dịch, rồi là rà soát những người có liên quan để hạn chế lây lan cho cộng đồng.
Chính vì thế mà đây cũng là một trong những nhiệm vụ mà chúng tôi xác định là đặt lên.
Cái quan trọng hàng đầu và lực lượng công an là nòng cốt. Thì chúng tôi cũng đã tập trung lực lượng và chỉ trong một cái thời gian rất ngắn thì chúng tôi cũng đã rà soát toàn bộ.
Ví dụ như ở trên địa bàn tỉnh Hải Dương thì các đối tượng F1 là chúng tôi hiện tại giờ thì cũng rà soát khoảng độ gần 1.600 và các đối tượng F2 thì khoảng độ xấp xỉ là 6.700 và F3 là khoảng độ 5.200.
Và bên cạnh đấy thì kể cả cái số.
Người mà về từ Đà Nẵng là bây giờ chúng tôi rà soát cũng xấp xỉ 6.000. Đấy, và người nước ngoài ở trên địa bàn Hải Dương là chúng tôi cũng đã, người nước ngoài chúng tôi cũng đã kiểm soát rất chặt người đến người đi trên địa bàn trong từng thời điểm một.
Ngày hôm qua, Hải Dương ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới là bệnh nhân 1021 và bệnh nhân 1022, nâng tổng số người mắc COVID-19 tại địa phương này lên 17 người.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp.
Thực hiện chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Công an, lực lượng Công an Hải Dương vẫn đang nỗ lực cùng các ban ngành chung sức ngăn chặn, kiểm soát, cách ly, đảm bảo an ninh trật tự, góp phần sớm đẩy lùi và kết thúc dịch bệnh COVID-19. Thưa quý vị và các bạn, các số báo ra trong sáng ngày hôm nay có những thông tin gì đáng chú ý? Ngay bây giờ mời quý vị và các bạn cùng điểm báo với biên tập viên Thế Cương. Xin cảm ơn chị Đinh Hạnh. Thưa quý vị, trên báo Lao động số ra ngày hôm nay thì có bài viết cần cơ chế giá điện mới phù hợp hơn. Mới đây.

Xã Tân Hội Cơ, huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp tổ chức khai trương cửa hàng không đồng với phương châm ai thừa thì cho, ai thiếu thì nhận. Cửa hàng không đồng tiếp nhận của các mạnh thường quân trong và ngoài tỉnh đóng góp, gồm các nhu yếu phẩm, các dụng cụ sinh hoạt trong gia đình, sau đó tặng lại cho những người nghèo trên địa bàn nhằm giảm bớt một phần khó khăn trong mùa dịch Covid-19. Sau buổi khai trương có 50.

Của ban dân các khóm và người dân trên địa bàn phường để lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ bản bước đầu đã hoàn thành được các chỉ tiêu của kế hoạch đề ra. Cán bộ hướng dẫn kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy phối hợp cùng cảnh sát khu vực.
Đến từng hộ dân tuyên truyền được hơn 1.200 lượt.
Đến nay trên địa bàn phường 2, các cơ sở và hộ dân đã tự trang bị hơn 1.600 bình chữa cháy xách tay.
Và hơn 500 bản nội quy tiêu lệnh.
Tổ công tác còn gặp gỡ người dân để kiểm tra hướng dẫn cách sử dụng bình chữa cháy.
Từ đó giúp người dân an tâm hơn trong sinh hoạt và sản xuất kinh doanh.
Còn ở xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp, người dân ở bốn ấp và các mạnh thường quân.
Đã tự nguyện đóng góp để mua bốn máy chữa cháy và các thiết bị chữa cháy khác với kinh phí hơn 70 triệu đồng.
Ở mỗi ấp sẽ có một máy chữa cháy được giao cho một hộ dân quản lý.
Hàng tháng lực lượng chữa cháy tại chỗ đều tập trung lại kiểm tra các phương tiện thiết bị chữa cháy và vận hành tại chỗ. Tình huống xảy ra mà cháy nổ đó để mình có phương tiện để mình dập tại chỗ nhằm để đảm bảo cái tài sản tính mạng của bà con trong ấp. Cái thứ hai nữa là về cái đường xá hẹp mà mình khi mình điện mà cho cái phòng cháy chữa cháy huyện mà xe dân dụng vô nó cũng khó. Rồi sau này mới thấy nó được đảng ủy mới chủ trương thêm là bây giờ mình mua bình chữa cháy mini gia đình, thì nói chung trong ấp này thì vận động.
Thì bà con để sức tiền nhà mua đó là được 30 bình chữa cháy mini á. Trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp hiện có 40 khu tuyến cụm dân cư an toàn về phòng cháy chữa cháy hoạt động rất hiệu quả.
Trong đó hầu hết các phương tiện chữa cháy tại chỗ đều được vận động từ nguồn xã hội hóa.
Chiếc bình chữa cháy mini như thế này luôn có trong nhà dân.
Thể hiện được vai trò trách nhiệm của mỗi cá nhân trong công tác phòng ngừa cháy nổ.
Trong phần tiếp theo của chương trình, các bến xe vắng vẻ khách khi dịch Covid-19 bùng phát trở lại.
Đồng bào vùng cao huyện Nam Trà My gửi yêu thương về miền xuôi để cùng chung tay chống dịch.
Mở đầu phần tin tức giao thông ngày hôm nay sẽ là một tình huống giao thông hết.
các bến xe vắng vẻ thách khi dịch covid mười chín bùng phát trở lại
Mà chỉ có thể tránh né và cuối cùng nằm gọn dưới gầm xe container đỗ ven đường.
Thưa quý vị, việc lưu thông qua những khu vực đông dân cư đòi hỏi các tài xế phải đặc biệt chú ý.
Nhất là những khoảng không có giải phân cách.
Đây là những khu vực thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông.
Và người tham gia giao thông cần lưu ý hạn chế tốc độ tại những khu vực này để tránh những rủi ro không đáng có.
Tiếp tục với một vấn đề khác về tình hình giao thông vận tải.
Nhiều nhà xe cảm thấy không hiệu quả nên không hoạt động.
Còn nhiều nhà xe khác thì xác định lỗ vốn.
Song vẫn duy trì hoạt động, đặc biệt là thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
8 giờ sáng tại bến xe Gia Lâm, Hà Nội.
Khi dịch bệnh bùng phát trở lại, hành khách đi xe trở nên vắng vẻ như thế này.
Giảm hơn 40% so với trước đây. Do cái lưu lượng khách đi lại ở trên.

Có chiều hướng giảm từ đến 5 đến 10% so với tháng 7.
Dịch bệnh xảy ra, lượng xe vào bến tiếp tục giảm khoảng 10%.
Do lượng hành khách sụt giảm nên nhiều doanh nghiệp buộc phải cắt giảm bớt tần suất hoạt động.
Thậm chí nhiều nhà xe sẵn sàng bỏ bến.
Dù sụt giảm, song công tác kiểm soát dịch bệnh vẫn được các bến xe, nhà xe thực hiện nghiêm ngặt.
Đảm bảo tốt kê khai y tế và đeo khẩu trang.
Yêu cầu các chủ nhà xe cũng như là lái phụ xe nêu cao.
Tinh thần trách nhiệm cũng như là thường xuyên theo dõi hành khách đi xe.
Nếu có phát hiện có cái biểu hiện mà sốt hoặc là ho thì kịp thời báo bến phối hợp với cơ quan y tế của địa phương.
Cũng như là theo cái đường dây nóng của Bộ Y tế để chúng ta khoanh vùng nhanh nhất.
Để đảm bảo làm sao mà với mục tiêu là ngăn chặn không lây lan cho cộng đồng.
Ảnh hưởng của dịch bệnh đã tác động rất nhiều đến hoạt động kinh doanh vận tải hành khách.
Và dịp nghỉ lễ Quốc khánh sắp tới.
Rất có thể tình trạng vắng vẻ như thế này sẽ vẫn tiếp tục tái diễn.
Cùng với việc đề xuất điều chỉnh các chính sách để hỗ trợ người dân, người lao động.
Cho phù hợp với thực tiễn trước những diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có văn bản gửi Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đề xuất gói hỗ trợ lần thứ hai dành cho doanh nghiệp và người lao động gặp khó khăn do dịch bệnh.
Kinh phí của gói hỗ trợ lần hai này theo đề xuất là 18.600 tỷ đồng.
Nhằm hỗ trợ về chính sách tín dụng để phát triển sản xuất kinh doanh.
Duy trì mở rộng việc làm và hỗ trợ trực tiếp cho người lao động gặp khó khăn.
Đối tượng thụ hưởng là doanh nghiệp vừa và nhỏ, hợp tác xã, tổ hợp tác, hộ kinh doanh.
Trong đó ưu tiên doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ, hợp tác xã và hộ kinh doanh.
Người lao động tại khu vực nông thôn.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng đề xuất chính sách hỗ trợ lao động mất việc có hoàn cảnh khó khăn.
Theo hướng sẽ hỗ trợ trực tiếp bằng tiền cho người lao động bị mất việc làm có hoàn cảnh khó khăn.
Với mức hỗ trợ 1 triệu đồng một người một tháng hoặc là 1 triệu đồng với mỗi trẻ em dưới 6 tuổi.
Hỗ trợ tối đa 3 tháng.
Thời gian áp dụng từ tháng 9 năm 2020 cho đến tháng 12 năm 2020, kinh phí ước tính khoảng 3.600.

Tại phiên họp ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội vào chiều ngày hôm qua 25 tháng 9.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội cho biết tất cả các trường trên địa bàn thành phố.
Thống nhất tổ chức lễ khai giảng vào ngày 5 tháng 9 năm 2020.
Theo hình thức trực tiếp.
Và đối với cấp tiểu học phổ thông, trung tâm giáo dục thường xuyên.
Lễ khai giảng thì không quá 45 phút.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Thành phố hiện có gần 2.800 trường với trên 2,1 triệu học sinh.
Để chuẩn bị tốt cho lễ khai giảng.
Sở đã có văn bản hướng dẫn gửi tới các cơ sở giáo dục.
Lễ khai giảng sẽ được tổ chức theo hình thức tập trung.
Nhưng phải đảm bảo ngắn gọn, trang trọng, ý nghĩa.
Thời gian không quá 45 phút.
Đồng thời phải bảo đảm việc giãn cách và phân luồng ngay từ cổng.
Buổi khai giảng sẽ không có diễu hành đón học sinh đầu cấp.
Không thả bóng bay, không tổ chức chương trình văn nghệ.
Trong lễ khai giảng thì chúng ta tập trung và chú trọng đến việc đón học sinh đầu cấp.
Và tùy theo cái thực tế của các trường.
Thì bố trí học sinh tham dự khai giảng tập trung cho phù hợp, đảm bảo giãn cách theo quy định.
Nếu chúng ta có điều kiện sân trường đủ rộng.
Thì có thể tất cả học sinh tham dự.
Nhưng phải đảm bảo giãn cách, đeo khẩu trang, thực hiện các bước phòng chống dịch.
Còn nếu trong trường hợp sân trường không đủ điều kiện.
Thì chúng ta ưu tiên cho các khối lớp đầu cấp.
Các khối lớp còn lại cử đại diện tham gia.
Và sẽ ngồi tại lớp và tham gia các hoạt động theo hướng dẫn của nhà trường.
Cũng tại cuộc họp, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố cho biết.
Qua nắm bắt tình hình thực tế, vẫn còn hàng quán không đảm bảo giãn cách.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cũng yêu cầu các đơn vị tiếp tục kiểm tra các bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh.
Dừng hoạt động ngay các đơn vị không đảm bảo.
Đồng thời cũng yêu cầu các quận huyện.
Phải xử lý ngay tình hình mất an ninh trật tự.
Cò mồi lôi kéo bệnh nhân ở cửa các bệnh viện.
Xử lý ngay tình trạng an ninh trật tự.
Các cửa hàng rồi thì cò mồi lôi kéo bệnh nhân.
Trông giữ xe phương tiện không đúng quy định tại các cổng bệnh viện.
Thì báo cáo đồng chí là qua họp thì rất nhiều bệnh viện có kiến nghị.
Trong hội nghị cũng như là trong ngoài hội nghị.
Đề nghị các đồng chí kiểm tra giúp cho.
Đặc biệt là quận Hoàn Kiếm thì có bệnh viện Việt Đức.
Bệnh viện Phụ sản, bệnh viện K.
Rồi đến các bệnh viện khác trên địa bàn các đồng chí kiểm tra.
Và đề nghị các đồng chí kiểm tra ngay sau từ ngày mai.
Và kỳ họp sau các đồng chí có cái báo cáo ban chỉ đạo.
Một tuần qua, Hà Nội không có ca mắc mới ngoài cộng đồng.
Tuy nhiên trong hai ngày 22 và 23 tháng 8.
Đã ghi nhận một trường hợp tái dương tính.
Và có thông tin về một trường hợp công dân nhập cảnh vào Nhật Bản.
Có kết quả xét nghiệm dương tính.
Ban chỉ đạo thành phố nhận định.
Cần phải tiếp tục siết chặt hơn nữa công tác phòng chống dịch.
Với sự vào cuộc quyết liệt của mỗi người dân.
Những ngày vừa qua thì đồng bào vùng cao huyện Nam Trà My.
Từ người lớn đến trẻ nhỏ đều hăng hái thu hoạch.
Từng bó rau trái cà, từng búp măng rừng hay củ khoai lang.
Để gửi về thành phố Đà Nẵng chống dịch.
Đó đều là những đặc sản quý giá mà bà con mất công chăm sóc.
Tuy cuộc sống vùng non cao vẫn còn rất nhiều nghèo khó, thiếu thốn trăm bề.
Thế nhưng tấm lòng của những người con đại ngàn ấy.
Vẫn luôn dạt dào lòng nhân ái.
Và san sẻ yêu thương với người dân vùng đồng bằng.
Trong lúc khó khăn như thế này.
Nam Trà My là huyện miền núi nghèo nhất của tỉnh Quảng Nam.
Những ngày này, không khí như rộn ràng hơn hẳn.
Từ trẻ em đến người lớn, thậm chí là cụ già.
Đều cất công tìm kiếm.
Thu hoạch từng trái bí ngô.
Búp măng rừng.
Để ủng hộ vùng tâm dịch Đà Nẵng.
Tuy phải vượt qua hàng chục km đường rừng.
Vận chuyển đến điểm tập kết.
Nhưng ai nấy đều cảm thấy phấn khởi.
Và những hình ảnh này đã chạm đến trái tim bao người.
Khi mà mình nhận được những hình ảnh của đồng bào.
Người dân ở.
Ở Nam Trà My.
Cũng như là những cái em bé.
Những cái người dân thì mình thực sự rất là xúc động.
Trong cái mùa dịch này thì thực sự là đối với những người dân như mình.
Như ở tại thành phố Đà Nẵng thì những cái món quà này rất là quý giá.
Thực ra là người ta gọi là một chút khi đói mà một gói khi no.
Bà con ở Nam Trà My.
Người ta rất là cảm tình với người Đà Nẵng.
Giống như trước đây thì chỉ có người Đà Nẵng là lên đấy để giúp đỡ người Nam Trà My.
Thì bây giờ người Nam Trà My khi mà nghe người Đà Nẵng khó khăn.
Thì tất cả người ta đồng lòng.
Người ta phấn khởi lắm.
Người ta gom, có người gom từng bó rau.
Có những cậu bé mấy tuổi thôi.
Người ta vác từng cái bụi măng.
Măng rừng á.
Thì để đóng góp gửi về Đà Nẵng thì mình thấy cảm tình nó rất là lớn.
Có lẽ cũng chính tình cảm đó đã khơi dậy tinh thần đoàn kết.
Tương thân tương ái giữa đồng bào hai miền xuôi ngược.
Từ lá thư kêu gọi.
Chỉ sau 3 ngày phát động.
Hàng trăm đồng bào các thôn bản đã hưởng ứng nhiệt tình.
Tích góp được 10 tấn rau củ quả ủng hộ chống dịch.
Vượt hơn 200 km.
Những chuyến xe chở nông sản.
Và chở cả yêu thương của những người con đại ngàn đã về đến Đà Nẵng.
Sau khi tiếp nhận.
Những chuyến hàng này nhanh chóng được các thành viên trong nhóm thiện nguyện vận chuyển kịp thời.
Hỗ trợ cho người dân sống tại khu vực phong tỏa.
Các bếp ăn thiện nguyện.
Và trao tặng cho nhiều hoàn cảnh đặc biệt trên địa bàn.
Khi mà tập kết về thành đoàn.
Thì chúng tôi cũng sẽ phối hợp với nhau.
Để mà xây dựng cái danh sách những người gặp khó khăn để hỗ trợ kịp thời.
Và có câu lạc bộ xe bán tải thành phố cũng rất thuận lợi.
Trong cái việc mà vận chuyển những cái hàng hóa nhu yếu phẩm này.
Đến trực tiếp tận tay với những người mà gặp khó khăn.
Thay mặt cho hơn 1.600 nhân khẩu.
Trong này với trên 300 hộ ở khu vực cách ly Hòa Khê.
Gửi lời cảm ơn đến bà con cũng như là những trẻ em nhỏ.
Những cô chú anh chị ở trên Nam Trà My.
Đã có tấm lòng rất là hảo tâm gửi xuống đây cho khu vực cách ly cho bà con ở đây.
Khu vực cách ly này thì mọi người không được ra ngoài.
Thành ra là rất là cần những cái thứ mà rau sạch.
Hoặc là những cái măng rừng, những cái thứ mà hầu như đi chợ.
Không có đi chợ để mua được.
Tất cả những cái vật phẩm chúng tôi được nhận.
Thì đều rất là.
Là trân quý.
Trước tiên là trân quý cái tình cảm.
Đã dành cho thành phố Đà Nẵng.
Dành cho người dân thành phố.
Chia sẻ những cái khó khăn trong cái khoảng thời gian này.
Và trong cái khoảng thời gian sắp đến thì cũng rất là hy vọng.
Sẽ tiếp tục đón nhận những cái tình cảm của bạn bè ở khắp nơi.
Cùng chia sẻ trên cái tinh thần là cùng nhau để vượt qua cái đại dịch Covid-19.
Cuộc sống của bà con ở vùng núi.
Vẫn còn nhiều nỗi lo.
Nhưng vượt lên tất cả, họ vẫn hướng về vùng tâm dịch bằng những gì có thể.
Và hy vọng rằng bà con ở miền xuôi sẽ được tiếp thêm sức mạnh.
Nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Thưa quý vị, chương trình An ninh ngày mới đến đây cũng xin được kết thúc.